Liên quan đến vụ cháy xe chở dầu trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, qua khảo sát, bước đầu xác định vụ xe chở dầu nhớt bốc cháy trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương gây hư hỏng gần 1 km mặt đường. Ở hệ thống ta luy rào chắn, thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Hiện các đơn vị có liên quan đã chủ động tiến hành sửa chữa mặt đường để đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông trên cao tốc.
Trước đó vào khoảng 12 h 40 phút trưa ngày 4 tháng 5, xe tải chở dầu nhớt do tài xế Nguyễn Hoàng Thương, trú tại thành phố Cần Thơ điều khiển.
Lưu thông trên cao tốc tp hcm Trung Lương hướng từ tp hcm về tỉnh Tiền Giang.
Lúc này xe chở khoảng 500 hộp dầu nhớt để trong thùng cắt tông.
Khi xe tải đến km 37 550, đoạn thuộc ấp Cầu Tre, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lốp bị nổ, xe mất kiểm soát.
Cọ vào toa ly, phát sinh nhiệt và bốc lửa. Dầu nhớt trên xe chảy loang khắp mặt đường khiến cho ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Hàng trăm mét và giao thông trên cao tốc ùn tắc nhiều giờ liên tục.